các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chương trình dự án quan trọng quốc gia, các công trình cấp thiết đang đầu tư dở dang. Trong giai đoạn 2018-2020, Chính phủ thực hiện phân chia giữa ngân sách trung ương và ngân sách địa phương nguồn thu phí sử dụng đường bộ thu qua đầu phương tiện ô tô theo tỷ lệ tương ứng là 65% và 35% để chi cho quản lý bảo trì đường bộ. Cũng trong phiên họp chiều nay, dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Quốc hội đã
Theo cơ quan soạn thảo và thẩm tra, việc ban hành luật kiến trúc là hết sức cần thiết nhằm khắc phục các hạn chế tồn tại, đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu, một số quy định về quy chế quản lý kiến trúc, quyền hành nghề của kiến trúc sư trong dự án vẫn chưa phù hợp.
Tại điều 11 thì phê duyệt quy chế quản lý kiến trúc thì chính quyền của từng tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, chính quyền của từng đô thị loại 4 đến loại 1 và chính quyền cấp huyện có thẩm quyền phê duyệt cái quy chế này.
Quy định như vậy sẽ tạo ra hàng trăm, thậm chí cả nghìn quy chế quản lý kiến trúc khác nhau theo từng địa phương, theo từng địa bàn cụ thể, bởi vì mỗi huyện được phê duyệt hai quy chế.
Nếu mỗi địa phương đô thị, huyện khác nhau có quy chế quản lý riêng với lý do để phù hợp với đặc điểm của từng địa bàn thì đã làm mất đi sự quản lý thống nhất trên toàn quốc.
Kiến trúc sư làm sao mà biết được hàng trăm quy chế ở các nơi khác nhau.
Dự thảo luật không phân hạng chứng chỉ hành nghề kiến trúc là hợp lý vì kiến trúc là loại hình nghệ thuật mang đặc trưng của loại hình nghệ thuật sáng tạo.
Kiến trúc không hoàn toàn phụ thuộc vào độ tuổi, kinh nghiệm của kiến trúc sư.
Chứng chỉ hành nghề là cơ sở pháp lý chứng nhận đủ điều kiện hành nghề, không phản ánh đầy đủ năng lực hành nghề của kiến trúc sư.
Về kiến trúc phố cổ, một số đại biểu cho rằng dự án này cần có quy định cụ thể về quản lý duy tu bảo trì các khu phố cổ, tránh tình trạng khó sửa mà không sửa không được như hiện nay.
Tôi thấy rằng đối với vấn đề phố cổ, quy định của dự thảo còn rất chung chung, dễ dẫn đến lạm quyền, dễ phát sinh cơ chế xin cho.
người dân phải sống trong điều kiện công nghiệp
Công trình xuống cấp nhưng thủ tục sửa chữa phê duyệt rất phức tạp.
Do vậy, tôi thấy rằng dự thảo cần quy định cụ thể hơn về cấp có thẩm quyền phê duyệt, cải tạo, sửa chữa công trình ở phố cổ, điều kiện để được cải tạo sửa chữa.
Có quy định cụ thể thì mới đảm bảo được sự minh bạch, công khai của pháp luật, vừa tạo sự chủ động của người dân, hạn chế phát sinh tiêu cực.
Bởi suy cho cùng, kiến trúc là hướng đến phục vụ cuộc sống của người dân và cộng đồng.
Theo ý kiến một số đại biểu, hiện nay nông thôn đô thị hóa cũng nhà ống, phá vỡ không gian kiến trúc nông thôn.
Việt Nam có bao nhiêu loại kiến trúc, trong đó có hình bóng của Nga, của thời Pháp cổ.
Vì thế, dự án luật phải khắc phục được các tồn tại của kiến trúc hiện nay, qua đó giữ gìn được bản sắc riêng kiến trúc Việt.
Hôm nay tại Singapore tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với Phó Tổng thống Hoa Kỳ Mike Pence.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn đưa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ lên tầm cao mới, đề nghị hai bên tăng cường tiếp xúc và trao đổi đoàn, nhất là trao đổi đoàn cấp cao.
Thủ tướng đặc biệt đánh giá cao cam kết của các nhà lãnh đạo Hoa Kỳ trong hợp tác giải quyết hậu quả chiến tranh tại Việt Nam, trong đó có việc tham gia tẩy độc dioxin tại sân bay Biên Hòa vừa qua.
Thủ tướng hoan nghênh việc Hoa Kỳ khẳng định ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN và các cơ chế khu vực do ASEAN dẫn dắt, khẳng định ủng hộ các sáng kiến hợp tác có đóng góp cho việc bảo đảm hòa bình, ổn định ở khu vực và vai trò trung tâm của ASEAN, tôn trọng độc lập, chủ quyền của các nước.

Thuộc hàng bậc nhất trên thế giới. Thưa quý vị, ngày nay kháng kháng sinh đã trở thành một trong những mối đe dọa hàng đầu đối với sức khỏe của con người.
Đáng chú ý là Việt Nam được xếp vào một trong những quốc gia có tỷ lệ kháng thuốc cao so với các nước trên thế giới.
Tình hình sử dụng kháng sinh ở nước ta là đáng báo động khi theo con số khảo sát mới nhất của Bộ Y tế ở gần 3.000 nhà thuốc cho thấy.
Có tới hơn 90% người dân mua thuốc kháng sinh không theo đơn chỉ định của bác sĩ. Ngại.
Bệnh viện, đặt niềm tin vào người bán thuốc, không quan tâm đến hậu quả của việc điều trị thuốc không đúng bệnh.
Đây là tâm lý chung của nhiều người dân Việt Nam.
Theo thống kê, có đến 90% người dân đến các nhà thuốc mua đều không có đơn.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến hậu quả Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ kháng kháng sinh cao nhất trên thế giới.
Và những bệnh nhân này đã phải lĩnh hậu quả.
Bệnh nhân nam 47 tuổi này được điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai.
Do viêm tụy cấp gây suy đa tạng, có nguy cơ tử vong cao.
Tuy nhiên, khi nhập viện, cơ thể anh đã kháng tất cả các loại thuốc kháng sinh điều trị thông thường.
Vì vậy, bác sĩ buộc phải sử dụng kháng sinh thế hệ mới nhất.
Còn bệnh nhân này lại bị nhiễm trùng bệnh viện sau khi bị suy tim, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Mặc dù đã phải sử dụng kháng sinh thế hệ mới để điều trị, nhưng hy vọng điều trị khỏi bệnh lại rất mong manh.
Bệnh nhân bị kháng thuốc là tỷ lệ đáng báo động.
Được thống kê gây khó khăn cho các bác sĩ khi điều trị. Khó khăn thứ nhất là chúng ta phải lựa chọn các thuốc mới. Thứ hai, chúng ta phải phối hợp các nhiều thuốc. Cái thứ ba, chúng ta phải tăng liều. Và tất cả cái đấy nó đều gây ra những tình trạng tốn kém về mặt tiền bạc, kéo dài thời gian điều trị. Thứ ba là gì? Nếu một số trường hợp bệnh nhân mà đã nặng sẵn rồi, ví dụ tổn thương tim phổi gan thận rồi thì chúng ta
Vào diệt được vi khuẩn nhưng các cái thuốc đó nó cũng có tác dụng không mong muốn. Việc kháng thuốc xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Trong đó việc sử dụng kháng sinh bừa bãi trong cộng đồng được cảnh báo hàng đầu.
Tỷ lệ nhiễm khuẩn bệnh viện cũng là nguyên nhân quan trọng dẫn đến tình trạng bệnh nặng hơn.
Khiến các bác sĩ tuyến trung ương buộc phải sử dụng kháng sinh thế hệ mới.
Dẫn đến chi phí điều trị tăng, tỷ lệ tử vong cao hơn.
Đó là cuộc chiến đấu tranh lại những cái cũ, những cái mà chúng ta thấy rằng là nó không phù hợp nhưng không dễ thực hiện.
Nếu như mỗi một người dân thì chúng ta không tự giác được việc đó.
Nếu như mỗi một hiệu thuốc không tự giác làm việc đó.
Chúng ta lấy người đâu đi ra mà kiểm tra suốt ngày đêm được, cái chuyện đó không tưởng.
Ngay cả Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng khẳng định không một quốc gia nào việc mua thuốc lại dễ dàng đến như vậy.
Tôi phải nói là việc quản lý bán thuốc ở Việt Nam là thuộc loại lỏng lẻo, thuộc hàng bậc nhất trên thế giới.
Đâu cũng có thể mua được thuốc kháng sinh.
Vừa hại sức khỏe cho người dân.
Một trong những thứ chúng ta thấy ngay là tỷ lệ kháng thuốc kháng sinh của Việt Nam là thuộc loại rất cao trên thế giới.
Nếu ngành y tế Việt Nam không có một hành động quyết liệt thì thực trạng kháng thuốc tại Việt Nam sẽ còn nặng nề hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Việt Nam vào nhóm các nước có tỷ lệ kháng kháng sinh cao nhất thế giới.
Từ năm 2009 đến nay, số lượng thuốc kháng sinh ở Việt Nam bán ra cộng đồng đã tăng gấp 2 lần.
Theo đó, tại thành thị có tới 88% kháng sinh được bán ra.
Mà không kê đơn, còn ở nông thôn tỷ lệ này lên đến 91%.
Để hạn chế tình trạng này, Bộ Y tế cũng đã triển khai ứng dụng điện tử.
Kết nối liên thông hơn 4.000 cơ sở bán lẻ thuốc tại 25 tỉnh thành phố trên cả nước.
WHO cùng với Bộ Y tế đã kêu gọi người dân hãy sử dụng thuốc kháng sinh có trách nhiệm.
Theo WHO, hàng năm Việt Nam có khoảng 700 ca tử vong do kháng thuốc.
Chủ yếu là vi khuẩn kháng lại penicillin.
Và nếu không kiểm soát ngay bây giờ thì vào khoảng năm 2050 sẽ có khoảng 10.000 ca tử vong.
Các bạn cũng biết là động vật trước khi đưa vào lò giết mổ thì sẽ có một giai đoạn nghỉ.
Sau khi sử dụng thuốc trước khi đưa đến lò mổ.
Nhưng ở Việt Nam, tôi biết là trong rất nhiều trường hợp.
Động vật uống thuốc điều trị, sau đó đem đến lò mổ luôn.
Điều đó dẫn đến nguy cơ động vật chứa tồn dư kháng thuốc trong người.

Đề kháng thuốc là vấn đề của tất cả mọi ngành, chứ không phải riêng ngành y tế.
Kháng thuốc xảy ra trong tất cả mọi nơi với ngành y tế, ngành nông nghiệp.
Với quản lý thị trường và trong môi trường.
Chính vì vậy mà mỗi ngành đều có vai trò riêng.
Thông điệp chúng tôi muốn truyền tải cho toàn bộ người dân.
Đó là chúng ta mua thuốc kháng sinh phải mua theo đơn của bác sĩ.
Để quản lý tình trạng mua thuốc dễ dàng như hiện nay. Kiểu thay đổi thời tiết ấy bị
Bộ Y tế đã triển khai ứng dụng điện tử kết nối liên thông hơn 4.000 cơ sở bán lẻ thuốc.
Tại 25 tỉnh, thành phố. Có loại là gì nữa?
Khi mà cái ứng dụng cái quản lý này.
Thì tất cả các cái tổ chức, cá nhân, các quầy thuốc, nhà thuốc đều phải tuân thủ như nhau.
Tỉnh Vĩnh Phúc là một trong ba tỉnh đầu tiên trên cả nước.
Thí điểm ứng dụng công nghệ thông tin kết nối liên thông.
Tại đây có 150 hiệu thuốc đã tham gia vào hệ thống này.
Mọi việc mua bán thuốc đều phải nhập vào phần mềm.
Từ đó số lượng thuốc được bán ra mỗi ngày đều được kiểm soát chặt chẽ.
Ứng dụng công nghệ thông tin kết nối cơ sở cung ứng thuốc toàn quốc.
Bao gồm hệ thống quản lý nhà thuốc, cơ sở dữ liệu dược quốc gia.
Cổng tra cứu trên web và ứng dụng tra cứu thuốc trên di động cho người dân.
Đến nay, đã có tổng cộng 25 tỉnh, thành phố với 4.000 cơ sở cung ứng thuốc tham gia vào hệ thống này.
Bất kỳ nhà thuốc nào có nối mạng thì đều có thể tải xuống để mua cái thuốc này.
Đặc điểm thứ hai là chúng tôi đồng thời xây dựng cái kho dữ liệu.
Đấy là cơ sở dữ liệu quốc gia về dược phẩm.
Nó bao gồm tất cả các loại thuốc, tên tuổi thuốc rồi dạng dùng, nhãn mác.
Thế rồi là giá thuốc ở trên đó.
Đây được coi là giải pháp hữu hiệu giúp cơ quan nhà nước có thêm công cụ quản lý thuốc trên phạm vi toàn quốc.
Kiểm soát việc kê đơn, mua bán thuốc theo đơn, tăng cường công khai.
Minh bạch trong quản lý thuốc, góp phần chấn chỉnh tình trạng mua bán kê đơn thuốc như hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đặc biệt là sự quan tâm của Đảng và Chính phủ Việt Nam.
Đến việc đổi mới, ứng dụng các công nghệ tiên tiến.
Hôm nay, Ban Kinh tế Trung ương đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổ chức tọa đàm đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực viễn thông.
Trong suốt các phiên của buổi tọa đàm, các diễn giả đều khẳng định vấn đề xây dựng và hoàn thiện hạ tầng số hiện nay.
Thực sự là một cuộc chạy đua nước rút.
Và việc xây dựng triển khai mạng 5G chính là xương sống của kết nối hạ tầng số trong cuộc cách mạng.
4.0. Một trong những điểm nổi bật của 5G đấy là cái mạng IoT, mạng kết nối vạn vật.
Đây là cái mang lại một không gian rất mới để phát triển.
Tôi lấy một ví dụ như cái mạng IoT là cái mạng để kết nối giữa vật với vật.
Hiện nay cái mạng này chúng ta có thể dùng ví dụ để giám sát tất cả các cái thông tin về môi trường.
Ví dụ thế như là giám sát về.
Ô nhiễm môi trường ở các khu công nghiệp.
Bao gồm ô nhiễm nước, ô nhiễm tiếng ồn, ô nhiễm không khí.
Đấy là những cái mà chúng ta có thể giám sát được.
Thứ hai nữa là cái mạng IoT này có thể giúp cho trong nông nghiệp.
Trong ví dụ như là trong chăn nuôi.
Cũng có thể giúp được rất nhiều trong nông nghiệp.
Trong giao thông, điều hành giao thông.
Mạng 5G sẽ tạo ra một cuộc cách mạng về tốc độ.
Sự ổn định cho thiết bị di động, xóa nhòa khoảng cách giữa tốc độ băng thông không dây và cố định.
Cũng như kích hoạt làn sóng công nghệ, ứng dụng mới chưa từng có.
Tuy nhiên, theo các diễn giả, để triển khai mạng 5G.
Việt Nam cần phải giải quyết được những khó khăn thách thức không nhỏ.
Thực ra thì nó có một số khó khăn.
Đầu tiên là cái sự.
Nói chung về sẵn sàng công nghệ thì là cũng đã có các cái hãng sản xuất chipset.
Hoặc là thiết bị trên thế giới cũng đã sẵn sàng cho cái việc là chúng ta.
Thể thử nghiệm thiết bị ở trên Việt Nam, ở thị trường Việt Nam trong 2019.
Thì nhà nước thì phải đẩy mạnh cái quá trình mà cấp phép tần số.
Để cho các nhà mạng có thể triển khai.
Làm sao chọn cái tần số nó tối ưu.
Để làm sao cho thuận tiện cho nhà mạng triển khai.
Đồng thời cũng đem lại cái lợi ích về lâu dài cho đất nước.
Có thể nói công nghệ 5G phức tạp hơn rất nhiều so với các thế hệ mạng trước đó.
Và để có thể đổi mới.
Sáng tạo được trong ngành viễn thông.
Thực sự đòi hỏi những nút thắt bền chặt trong nội bộ ngành nói riêng.
Và các lĩnh vực ứng dụng công nghệ thông tin khác nói chung.
Để tạo ra một nền tảng hạ tầng mạng băng rộng thông suốt.
Đáp ứng được nhu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thưa quý vị, vào đúng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 11 tới đây.
Đội tuyển Việt Nam.
Sẽ chạm trán với đội tuyển Malaysia trong trận chung kết sớm của bảng A trên sân vận động Mỹ Đình.
Đây hứa hẹn sẽ là một trận cầu nhiều thách thức.
Khi đối thủ vừa thoải mái về tinh thần lẫn toan tính trong việc giành vé đi tiếp.
Mươi phút khởi động là quãng thời gian mà giới truyền thông có thể tác nghiệp.
Đây là buổi tập kín thứ ba của đội tuyển Việt Nam như kế hoạch ban đầu.
Và người được phân công trả lời phỏng vấn báo chí là cầu thủ Văn Toàn.
Anh và các đồng đội đã nghiên cứu rất kỹ lối đá của đội tuyển Malaysia.
lúc này sự tập trung là yêu cầu tiên quyết mà huấn luyện viên park hang seo đưa ra với các học trò
bởi trận đấu với đội tuyển malaysia có ý nghĩa rất quan trọng trong việc giành ngôi đầu bảng a
Seo đưa ra với các học trò. Bởi trận đấu với đội tuyển Malaysia có ý nghĩa rất quan trọng trong việc giành ngôi đầu bảng A.
Yêu cầu của chúng ta là phải bắt chặt được Talaha.
Chúng ta phải cố gắng làm sao để cắt toàn bộ những cái đường bóng mà họ tạt từ hai biên vào.
Thì tôi nghĩ là đấy là một cái lối chơi cũng tương đối là khó chịu với chúng ta.
Nhưng mà khi mà chúng ta đã cố gắng bịt ở biên rồi.
Thì bao giờ cũng thế, ở cái trung lộ của họ luôn luôn là một cái chỗ để chúng ta khai thác.
Mà trung lộ của chúng ta thì có những ai? Chúng ta có Quang Hải, chúng ta có Văn Quyết.
Chúng ta có Công Phượng, chúng ta có Đỗ Hùng Dũng, thậm chí là có cả Anh Đức nữa.
Thì tôi nghĩ là chúng ta sẽ cố gắng khóa chặt ở hai cánh.
Nhưng chúng ta sẽ tấn công họ ở trung lộ.
Và chúng ta sẽ tận dụng cái lối chơi của chúng ta là thiên về kỹ thuật.
Và bắt đối phương, một là phải phạm lỗi, hai là chúng ta sẽ đột phá qua.
Tôi mạo muội dự đoán một cách khiêm tốn là đội mình sẽ thắng với tỷ số 3-1.
Và Quang Hải, Công Phượng và Văn Quyết sẽ là người mà tôi đặt niềm tin.
Với việc được thi đấu trên sân nhà vào ngày 16 tháng 11 tới đây.
Là một lợi thế không nhỏ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Nếu giành được chiến thắng, Việt Nam sẽ giành ngôi đầu bảng A cùng một tấm vé vào bán kết.
Thưa quý vị, có thể nói là sau Thái Lan thì Malaysia là cái tên mà người hâm mộ bóng đá Việt Nam lưu ý nhất.
Bởi trong quá khứ, hai đội đã từng có những cuộc đối đầu nảy lửa khiến chúng ta không thể nào quên.
Vâng, và người hâm mộ bóng đá Việt Nam lại sắp được chứng kiến một trận đấu nữa.
Giữa đội tuyển nước ta với Malaysia trên sân vận động Mỹ Đình.
Trước trận đấu, chúng ta hãy cùng nhìn lại lịch sử đối đầu giữa hai đội tuyển.
Trên đấu trường AFF Cup mà tiền thân là Tiger Cup.
Để có cái nhìn toàn diện hơn về những diễn biến sắp tới.
Có thể nói Việt Nam và Malaysia là hai đối thủ đầy duyên nợ.
Trên cấp độ đội tuyển, cả hai đội đã gặp nhau rất nhiều lần.
Và Malaysia là đội được hưởng niềm vui chiến thắng nhiều hơn.
Tuy nhiên, trên đấu trường AFF Cup trong 6 lần gặp nhau gần nhất.
Đội tuyển Việt Nam cũng đang chiếm ưu thế.
Với 3 chiến thắng, 1 hòa, 2.
Việt Nam có thể thắng ở vòng bảng.
Nhưng càng vào trong, chiến thắng lại nghiêng về Malaysia.
Điển hình là bán kết AFF Cup 2019.
Đội tuyển Việt Nam đã có trận lượt đi đầy ấn tượng.
Với chiến thắng 2-1 ngay trên sân Malaysia.
Ở trận lượt về, người hâm mộ Việt Nam tràn đầy hy vọng vào chung kết.
Với Thái Lan thì bất ngờ Malaysia có chiến thắng 4-2 ngay trên sân Mỹ Đình.
Thua chung cuộc 4-5.
Đội tuyển Việt Nam đành ngậm ngùi nhìn Malaysia vào chung kết.
Đến AFF Cup.
Việt Nam tái ngộ Malaysia ở vòng bảng.
Và giành chiến thắng.
Ở kỳ AFF Cup này.
Malaysia là đội bóng không vượt qua được vòng bảng.
Ở trận đấu này, đội tuyển Việt Nam được chơi trên sân Mỹ Đình.
Và được đánh giá cao hơn Malaysia.
Dù vậy, đội chủ nhà cần giữ sự tập trung cao độ.
Trước một Malaysia có nhiều cầu thủ chất lượng.
Với lối chơi chặt chẽ.
Qua tổng hợp vừa rồi, chúng ta có thể thấy.
Đội tuyển Việt Nam và Malaysia gặp nhau rất nhiều lần trong quá khứ.
Và các cầu thủ Malaysia đã có được nhiều niềm vui.
Hơn đội tuyển của chúng ta.
Nhưng ở thời điểm hiện tại.
Thì dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Park Hang Seo.
Cùng quãng thời gian thành công của bóng đá Việt Nam trong thời gian qua.
Chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng vào một chiến thắng.
Trong trận đấu sắp tới.
Chúc cho thầy trò Park Hang-seo vượt qua mọi khó khăn trước mắt.
Và tiếp tục đem về thành công cho bóng đá nước nhà.
Còn bây giờ.
Xin được chuyển sang các thông tin quốc tế đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao Trung Quốc ASEAN diễn ra tại Singapore.
Hôm nay, lãnh đạo các nước Đông Nam Á và Trung Quốc.
Đã tập trung thảo luận về việc duy trì hòa bình ở Biển Đông.
Và thúc đẩy hoàn tất bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Phát biểu tại hội nghị.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long nhấn mạnh.
Các nước đã củng cố sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Cũng như kiểm soát bất đồng một cách hòa bình.
Về phần mình.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường khẳng định.
Bắc Kinh hy vọng các cuộc đàm phán với ASEAN về COC.
Sẽ hoàn tất trong vòng 3 năm.
Việc đạt được đồng thuận về coc.
Sẽ không chỉ mang lại lợi ích cho Trung Quốc.
Và các nước ASEAN.
Mà còn có lợi cho thương mại tự do.
Phục vụ lợi ích của tất cả các bên.
Bên cạnh đó.
Các nước ASEAN và Trung Quốc.
Cũng thống nhất hợp tác.
Nhằm thúc đẩy đầu tư và thương mại song phương.
Trong bối cảnh nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Có dấu hiệu đi xuống.
Do chịu tác động của cuộc chiến tranh thương mại với Mỹ.
Thống kê của Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho hay.
Kim ngạch thương mại hai chiều.
Đã đạt mức kỷ lục hơn 500 tỷ đô la.
Trong năm ngoái.
Thưa quý vị.
Hôm nay, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in khẳng định.
Chính sách hướng Nam mới của nước này.
Thể hiện cam kết.
Cùng các nước thành viên ASEAN.
Tìm kiếm sự thịnh vượng chung.
Theo đó, Hàn Quốc sẽ mở rộng.
Trao đổi thương mại với ASEAN.
Đặt mục tiêu tăng thương mại hai chiều.
Lên 200 tỷ đô la Mỹ.
vào năm hai nghìn hai mươi
Theo Tổng thống Moon Jae-in.
Chính phủ của ông trong năm qua.
Đã nỗ lực đặt nền móng cho sự hợp tác.
Sâu rộng hơn nữa giữa hai bên.
Nỗ lực này đã mang lại những kết quả thực chất.
Cụ thể là kim ngạch thương mại song phương.
Trong các tháng từ tháng 1 đến tháng 9.
Đã tăng 6.
Lên 120 tỷ đô la.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Lượng du khách của hai bên đã tăng 17.
Lên hơn 8 triệu lượt người.
Ông Moon Jae in cho hay.
Hàn Quốc sẽ mở rộng trao đổi thương mại.
Với mục tiêu tăng thương mại hai chiều.
Lên 200 tỷ đô la.
Vào năm hai nghìn.
Và du khách đạt 15 triệu lượt.
Chính quyền của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đã công bố chính sách hướng Nam mới.
Nhằm cải thiện quan hệ với các nước ASEAN.
Cũng như Ấn Độ và Pakistan.
Đây là một chính sách được ưu tiên thực sự.
Được đại diện bằng khẩu hiệu.
Với ba chữ P.
Mang ý nghĩa.
Nhân dân, thịnh vượng và hòa bình.
Liên quan đến tình hình bạo lực leo thang.
Tại giải Gaza.
Hội đồng Bảo an đã có cuộc họp kín.
Song vẫn chưa đạt được nhất trí nào.
Về biện pháp giải quyết cuộc khủng hoảng này.
Phát biểu với báo giới.
Sau cuộc họp kéo dài 50 phút này.
Đại sứ Palestine Riyad Mansour.
Tuyên bố Hội đồng Bảo an đã tê liệt.
Và không thể gánh vác trách nhiệm hành động.
Để chấm dứt bạo lực.
Phần lớn các thành viên Hội đồng Bảo an.
Đều cho rằng.
Cơ quan này cần làm một điều gì đó.
Và một số nước đề xuất.
Tiến hành thị sát khu vực Gaza.
Tuy nhiên, không quyết định nào được đưa ra.
Đến nay, Hội đồng Bảo an.
Vẫn chưa đưa ra được tuyên bố nào.
Về cuộc khủng hoảng tại dải Gaza.
Trong khi đó.
Truyền thông Trung Đông đưa tin.
Các nhóm vũ trang Palestine.
Ở giải Gaza đã tuyên bố ngừng bắn với Israel.
Do Ai Cập làm trung gian.